Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố bị can Lưu Bách Thảo cùng 5 bị can khác để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định Lưu Bách Thảo xuất cảnh ra nước ngoài vào ngày 27 tháng 4 năm 2014, hiện không có mặt ở địa phương.
Chỗ ở trước khi trốn của Lưu Bách Thảo là số 9 Nguyễn An Ninh, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu của Công an tỉnh An Giang, trong khoảng từ năm 2010 đến năm 2014, Công ty Cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo và Ngô Văn Thu cùng hai công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh và công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Giàu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống để chiếm đoạt trên 600 tỷ đồng của Ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên và Lưu Bá Phúc xuất hán đơn khống mua bán cá cha, thức ăn thủy sản để làm điều kiện cho những công ty trên vay vốn chiếm đoạt trên 600 tỷ đồng.
Theo quyết định truy nã bị can của Công an tỉnh An Giang, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay Lưu Bách Thảo đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát nhân dân hoặc ubnd nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã thì phải báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, tp Long Xuyên, số điện thoại.